Tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Tham dự lễ kỷ niệm về phía Việt Nam có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các ban bộ ngành, cơ quan trung ương.
Đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Lào do đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó Chủ tịch nước dẫn đầu.
Cùng đông đảo cán bộ, lưu học sinh Lào đang học tập, công tác tại Việt Nam đã tham dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Việt Nam và Lào là hai nước láng giềng gần gũi, núi sông liền một dài.
Cùng uống chung dòng nước Mekong, cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn hùng vĩ.
Nhân dân hai nước vốn có mối quan hệ truyền thống, thủy chung gắn bó lâu đời.
Đặc biệt từ sau khi có sự ra đời và lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Sau này là Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Mối quan hệ đó ngày càng mở rộng, phát triển và được nâng lên về chất.
Với phương châm đầy tính nhân văn và ý nghĩa chính trị sâu sắc.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ dẫn.
Giúp bạn là mình tự giúp mình.
Hai dân tộc Việt Nam và Lào luôn kề vai sát cánh bên nhau.
Đồng cam cộng khổ, xây đắp nên mối tình hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Trở thành tài sản vô giá, nguồn lực quý báu.
Và là nhân tố cực kỳ quan trọng bảo đảm sự thành công của cách mạng mỗi nước.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn luôn nhận thức sâu sắc rằng.
Mỗi thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như mỗi thành tựu trong công cuộc đổi mới xây dựng.
Và bảo vệ đất nước ngày nay của Việt Nam.
Đều gắn liền.
Với sự đoàn kết, ủng hộ, giúp đỡ quý báu.
Chí tình, chí nghĩa của Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào.
Nhân dịp này, chúng tôi xin bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đến Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nhân dân Lào đã dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Trong trái tim của mỗi người Việt Nam hôm nay và mai sau.
Mãi mãi khắc sâu lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hai nước chúng ta tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long.
Để tăng cường hợp tác toàn diện.
Đưa quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam lên tầm cao mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Hai bên cần tiếp tục bổ sung.
Hoàn chỉnh các cơ chế, chính sách và tổ chức chỉ đạo thực hiện.
Có hiệu quả những thỏa thuận và những mục tiêu chiến lược đã đặt ra.
Với tầm nhìn rộng hơn, toàn diện và lâu dài hơn.
Nhằm không ngừng củng cố, tăng cường và phát triển hơn nữa.
Mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Đồng chí Phan Kham Vi Pha Vanh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phó Chủ tịch nước Lào bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào.
Tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào luôn ghi nhớ.
Trong các trận chiến quan trọng trên đất Lào.
Đều có máu và mồ hôi của cán bộ chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào nguyện gìn giữ mối quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết đặc biệt được vun đắp bằng biết bao xương máu.
Của các anh hùng, chiến sĩ, nhân dân hai nước nhiều thế hệ.
Để mối quan hệ thủy chung trong sáng đó mãi mãi được tiếp nối.
Phát triển xứng đáng với câu nói của Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hẳn kính yêu.
Tình hữu nghị anh em và tình đoàn kết chiến đấu Việt Nam Lào.
Là tâm hồn quý báu, là tài sản vô giá.